Thưa quý vị, tỉnh Khánh Hòa là địa phương phát triển mạnh về nghề nuôi thủy sản lồng bè.
Đặc biệt là các loại thủy sản có giá trị cao như là tôm hùm, cá mú, cá chim.
Cũng bởi có giá trị cao nên việc xảy ra các vụ trộm cắp những loài thủy sản này cũng diễn ra ở thời điểm này khá là phức tạp.
Đòi hỏi người nuôi cũng như những ngành chức năng cần có các biện pháp hữu hiệu nhằm phòng ngừa và bảo vệ tài sản.
Phóng sự sau được thực hiện tại vùng biển thành phố Cam Ranh, một trong những địa phương có số lồng bè nuôi thủy sản lớn nhất ở Khánh Hòa.
Sáng ngày 20 tháng 3, khi chuẩn bị cho tôm hùm ăn, ông Nguyễn Xuân Quang ở phường Cam Linh phát hiện đối tượng Phạm Quốc Anh trú tại phường Ba Ngòi đang trộm tôm hùm trong bè nuôi của nhà mình.
Đối tượng Anh cũng là người nuôi tôm ở ngay bên cạnh.
Khi bị ông Quang phát hiện bắt quả tang, Phạm Quốc Anh đã lấy trộm được 79 con tôm hùm trị giá khoảng 12 triệu đồng.
Lên tới đầu trên đó là em thấy hai cái lồng nó sát.

Cuối tháng 1 vừa qua, một hộ nuôi cá chim ở phường Cam Phúc Nam, thành phố Cam Ranh do trông coi không cẩn thận nên cũng bị lấy trộm 87 con cá giống trị giá hơn 120 triệu đồng.
Theo công an thành phố Cam Ranh, do có giá trị kinh tế cao nên việc xảy ra mất trộm các loại thủy sản nuôi lồng bè trên biển có những thời điểm diễn biến khá phức.